Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới từ đêm qua cho đến sáng nay đã gây ra mưa to trên địa bàn huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Để đảm bảo an toàn các công trình thủy lợi, đơn vị quản lý hồ chứa đã chủ động điều tiết nước để phòng mưa lũ.
Tuy không mạnh lên thành bão như dự báo trước đó, nhưng áp thấp nhiệt đới vẫn gây ra mưa vừa đến mưa to ở nhiều khu vực trong tỉnh Khánh Hòa.
Tính đến sáng ngày 27 tháng 10, cao trình đo được tại hồ chứa nước Hoa Sơn, huyện Vạn Ninh là 22,7 m, dung tích chiếm hơn 70% so với thiết kế.
Để chủ động phòng lũ, đơn vị quản lý hồ chứa đã mở 3 cửa tràn, lưu lượng điều tiết đạt 62,6 m khối trên giây. Công ty hiện nay là lắp đặt cho Hồ Sơn được 3 trạm mưa trên lưu vực và một cái trạm mưa ở đầu mối.

Hòa quản lý vận hành. Ngoài hồ Hoa Sơn, mực nước tại hồ Đá Đen vào sáng nay ở cao trình 39,8 m đang điều tiết mở hai cửa tràn 0,25 m, lưu lượng xả đạt 8,19 m khối trên giây.
Ngoài ra, một số hồ chứa hiện đang có lượng nước khá ít, công tác điều tiết tập trung vào việc hạ mức nước về ngưỡng đón lũ.
Để chủ động ứng phó với diễn biến thời tiết trong những ngày tới, công ty cũng đã triển khai công tác ứng trực 24 trên 24, bố trí đầy đủ nhân lực tại các công trình thủy lợi.
Nhằm đảm bảo an toàn hồ đập cũng như đáp ứng yêu cầu vận hành trong tình hình mưa bão phức tạp.
Trong trường hợp mà điện lưới quốc gia bị mất thì công ty cũng đã bố trí cho hai cái hồ này hai cái máy phát điện dự phòng, đồng thời là chuẩn bị là dầu đỡ là chạy máy thường xuyên đối với trước khi trường hợp cúp điện.
Hiện nay thì chi nhánh đã là bố trí hai cái lực lượng để trực hồ.
Đội 1 là ở bên tràn, đội 2 là ở văn phòng của quản lý của hồ.
Và chi nhánh cũng đã có một bổ sung thêm một lực lượng dự bị ở tại chi nhánh, trừ nếu trường hợp cả hai bị mắc Covid thì điều tiết nhân lực từ ở văn phòng ra phục vụ cho công tác trực chống bão lụt ở tại hồ.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa.
Trong số 19 hồ chứa nước thủy lợi thủy điện lớn trên địa bàn toàn tỉnh, có 9 hồ chứa đang xả nước điều tiết, mức xả không đáng kể, dung tích phòng lũ tương đối nhiều.
Mặc dù vậy, tỉnh Khánh Hòa cũng yêu cầu các đơn vị quản lý hồ chứa, chính quyền địa phương tiếp tục theo dõi diễn biến thời tiết, lượng mưa để có phương án điều tiết nước hợp lý, tránh ảnh hưởng tiêu cực đến vùng hạ du.